Trước diễn biến thời tiết nắng nóng, Chi cục Kiểm lâm thành phố Đà Nẵng cũng đã cảnh báo nguy cơ xảy ra cháy rừng trên diện rộng.
Và đề nghị các địa phương chỉ đạo theo dõi chặt chẽ việc thực hiện các biện pháp phòng cháy chữa cháy rừng, nghiêm cấm sử dụng lửa để xử lý thực bì.
Các hạt kiểm lâm, ban quản lý rừng cần thông tin dự báo cháy rừng đến các cơ quan, đơn vị và cộng đồng dân cư khu vực có rừng.
Chuẩn bị nhân lực, phương tiện, dụng cụ chữa cháy rừng, giám sát, kiểm tra các chủ rừng trong việc chấp hành các quy định về phòng cháy, chữa cháy rừng.
Phối hợp với ban quản lý các khu du lịch sinh thái, giám sát, nhắc nhở du khách lưu ý việc an toàn trong sử dụng lửa khi tham quan du lịch tại rừng.
Xử lý nghiêm các vi phạm về phòng cháy chữa cháy rừng.